Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ, nối với vùng xoáy thấp, phát triển từ mặt đất lên tới 5.000 m, nên đêm qua ngày 4 tháng 8 và tính đến 7 giờ sáng ngày hôm nay ngày 5 tháng 8, Bắc Bộ đã có mưa, vùng núi Trung Du có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Dự báo từ ngày hôm nay mùng 5 tháng 8 đến hết ngày mùng 6 tháng 8, ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông. Mực nước trên sông Thao, sông Lô đang biến đổi chậm với xu thế lên.
Từ ngày năm đến ngày 6 tháng 8, trên lưu vực sông Thao, sông Lô có khả năng sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 1,5 đến 2,5 m, ở hạ lưu từ 1 đến 1,5 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Thao tại Yên Bái ở mức báo động.
Trên sông Lô tại Tuyên Quang sẽ ở mức dưới báo động 1. Sạt lở đất và lũ quét trên các sông, suối nhỏ có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Lai Châu, Phong Thổ, Sìn Hồ, Mường Tè, Nậm Nhùn, Than Uyên, Tân Uyên, Tam Đường. Sơn La, Mường La, Quỳnh Nhai, Thuận Châu, Bắc Yên, Phù Yên, Mộc Châu, Yên Châu, Mai Sơn, Sông Mã, Sốp Cộp, Vân Hồ.
Điện Biên, Mường Nhé, Nậm Pồ, Tủa Chùa, Mường Trà.
Tuần Giáo, Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Ảng. Lào Cai, Bát Sát, Sapa, Văn Bàn, Mường Khương, Bắc Hà, Bảo Thắng, Simacai, Bảo Yên. Hà Giang, Đồng Văn, Mèo Vạc, Quản Bạ, Yên Minh, Hoàng Su Phì, Xín Mần, Bắc Mê, Bắc Quang. Cao Bằng, Thông Nông, Hà Quảng, Trùng Khánh, Hòa An, Nguyên Bình. Yên Bái, Yên Bình, Mù Cang Chải, Trấn Yên, Trạm Tấu, Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên.
Tuyên Quang, Na Hàng, Chiêm Hóa, Hàm Yên, Lạng Sơn, Tràng Định, Bình Gia, Văn Quan, Cao Lộc, Bắc Sơn, Hữu Lũng, Chi Lăng, Lộc Bình, Đình Lập, Quảng Ninh, Bình Liêu, Tiên Yên, Hoành Bồ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.